Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá một đường dây sản xuất, buôn bán trái phép gần 1 tấn thuốc chữa bệnh giả kém chất lượng.
Qua công tác nắm tình hình, thời gian qua trên địa bàn huyện Yên Thành xuất hiện một số loại thuốc đông y gia truyền không rõ nguồn gốc.
Được rao bán trên thị trường và mạng internet với lời quảng cáo chữa bệnh mất ngủ, kích thích ăn uống, tăng cân, khớp.